Bắt giữ một đối tượng liên tiếp gây ra 10 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn với tổng giá trị tài sản trên 100 triệu đồng. Trước đó, trong những tháng đầu năm 2023, trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột, vào ban đêm thường xuất hiện một đối tượng trùm kín đầu, đeo găng tay, đột nhập vào nhà người dân trộm cắp nhiều tiền, vàng, máy tính, đồng hồ với tổng trị giá hơn 100 triệu đồng.
Vào cuộc điều tra khám nghiệm hiện trường, truy vết đối tượng, lực lượng công an đã gặp nhiều khó khăn vì đối tượng rất chuyên nghiệp, mọi dấu vết ở hiện trường đều bị xóa sạch.
Qua nghiên cứu các cái trích xuất các cái camera an ninh ở trên các cái tuyến đường và nhà dân thì phát hiện là có một cái đối tượng.
Thường xuyên là đêm tối sử dụng khăn bịt mặt, rồi là sử dụng găng tay và thường xuyên thay đổi quần áo, nên chúng tôi đã gặp rất nhiều khó khăn trong công tác thu lượm dấu vết tại cái hiện trường.
Tuy nhiên, với quyết tâm đấu tranh với tội phạm đến cùng, chỉ sau một thời gian ngắn tích cực điều tra bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đã làm rõ và bắt giữ tên trộm tinh quái gây ra hàng loạt vụ trộm trên.
Đó là Nguyễn Duy Khánh, trú tại xã Ea Kniếc, huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk. Khánh là đối tượng từng có 3 tiền án về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, trộm cắp tài sản và cố ý gây thương tích.
Mới đây sau khi ra tù, vì cần tiền tiêu xài và đánh bạc trên mạng nên Khánh đã tìm về con đường trộm cắp.
Lúc em làm thì em chuẩn bị đồ đoàn là tất cả từ A đến Z, đó, mũ, bao tay, khẩu trang, nói chung là đồ đàn là thay đổi liên tục nhưng mà vẫn mấy anh công an vẫn tìm ra được em.
Em ở huyện Krông Bách.
Bước đầu, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã làm rõ từ đầu năm 2023 đến nay, Khánh đã gây ra 10 vụ trộm cắp tài sản, lấy cắp nhiều tiền, vàng, trang sức, máy tính, điện thoại, đồng hồ với tổng giá trị tài sản khoảng 118 triệu đồng.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đang tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý Nguyễn Duy Khánh theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Đất Đỏ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết đang điều tra xử lý vụ chống người thi hành công vụ xảy ra trên địa bàn.
Tại km số 13 + 300 quốc lộ 55 thuộc xã Phước Long Thọ, huyện Đất Đỏ, qua kiểm tra, tổ tuần tra kiểm soát của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phát hiện một đối tượng vi phạm nồng độ cồn.
Tổ tuần tra đã lập biên bản vi phạm hành chính, nhưng đối tượng này có hành vi giật lại giấy tờ xe và dùng tay đấm vào mặt đại úy Nguyễn Quốc Hùng.
Lập tức lực lượng công an tiến hành không chế đối tượng. Ngay sau đó một đối tượng khác đã điều khiển xe máy chạy đến, dùng dao đe dọa các thành viên trong tổ công tác.
Trước sự manh động của đối tượng, Thiếu tá Nguyễn Mạnh Hùng đã nổ súng chỉ thiên cảnh cáo và yêu cầu đối tượng bỏ hung khí xuống.
Tổ công tác sau đó tiến hành khống chế và bàn giao hai đối tượng cùng hai xe mô tô, một dao dạng gấp bằng kim loại cho công an huyện Đất Đỏ để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Để bảo đảm an toàn cho người dân khi tham gia giao thông được an toàn và thuận lợi trong dịp nghỉ lễ vừa qua.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sơn La đã triển khai kế hoạch cao điểm tuần tra kiểm soát, phát hiện và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Đặc biệt là xử lý các hành vi có nguy cơ cao dẫn đến tai nạn giao thông, hạn chế đến mức thấp nhất các vụ tai nạn giao thông xảy ra trên địa bàn.
Trong thời gian 5 ngày nghỉ lễ từ 29 tháng 4 đến 3 tháng 5.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sơn La đã tổ chức tuần tra kiểm soát, phát hiện và xử lý 421 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Trong đó vi phạm về nồng độ cồn chiếm tỷ lệ cao nhất là 316 trường hợp, 23 trường hợp vi phạm tốc độ, chở hàng quá khổ quá tải 10 trường hợp.
Và hai trường hợp điều khiển xe trên đường có chất ma túy, phạt tiền nộp ngân sách nhà nước hơn 1,3 tỷ đồng.
Qua quá trình theo dõi trên địa bàn toàn tỉnh thì việc do đã thực hiện đồng loạt các biện pháp nghiệp vụ.
Trong cái thời gian vừa qua thì ý thức của người dân trong việc chấp hành khi tham gia giao thông được nâng lên rất là rõ rệt.
Đặc biệt là trong quá trình tham gia giao thông thì cái số người vi phạm về uống rượu khi điều khiển phương tiện là đã giảm nhiều so với cùng kỳ là những cái năm trước trong cái kịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và 1.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sơn La tăng cường bố trí lực lượng.
Tuần tra kiểm soát trên các tuyến đường huyết mạch, các điểm du lịch tập trung đông dân cư.
Tập trung xử lý đối với các lỗi vi phạm chính dẫn đến tai nạn giao thông như vi phạm về nồng độ cồn, ma túy.
Chở hàng quá tải trọng, chạy quá tốc độ, không đội mũ bảo hiểm, đua xe trái phép, chạy xe lạng lách đánh võng, gây dối trật tự công cộng.
Qua công tác tuần tra kiểm soát, nếu phát hiện sẽ kiên quyết xử lý, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.

Tốt, đảm bảo an toàn giao thông trên mọi tuyến cho bà con đi lại. Trong thời gian qua, việc siết chặt kiểm tra nồng độ cồn đã mang lại hiệu quả tích cực.
Không chỉ giảm số vụ tai nạn mà còn giảm cả số vụ vi phạm và ý thức của người dân đã được nâng cao rõ rệt.
Với sự vào cuộc quyết liệt và xử lý nghiêm đối với các hành vi vi phạm của lực lượng chức năng.
Góp phần bảo đảm tình hình trật tự an toàn giao thông.
Người dân cũng đã tự giác nâng cao ý thức chấp hành nghiêm chỉnh luật khi tham gia giao thông.
Trong kỳ nghỉ lễ đã không xảy ra vụ tai nạn giao thông đáng tiếc nào.
Người dân đã có một kỳ nghỉ lễ trọn vẹn, an toàn và ý nghĩa.
Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự 4 đối tượng gồm Đỗ Anh Tuấn, Đào Văn Hiệp.
Trần Văn Tú và Nguyễn Tiến Dũng cùng trú tại huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Để tiếp tục điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trước đó vào ngày 25 tháng 4, công an huyện Trảng Bom nhận được tin báo.
Có nhóm thanh niên đang tổ chức đòi nợ tại một cửa hàng bán đồ gỗ trên địa bàn xã An Viễn, huyện Trảng Bom.
Chủ cửa hàng trên là chị Phạm Thị Huế ở xã Bào Hàm, huyện Trảng Bom.
Qua làm việc, các đối tượng đòi nợ khai từng cho chị Huế vay nhiều lần với tổng số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Lãi suất từ 300 đến hơn 1.000% một năm.
Tổng số tiền thu lợi bất chính của các đối tượng là gần 250 triệu đồng.
Mở rộng điều tra, cơ quan chức năng phát hiện các đối tượng trên còn cho anh Trần Quốc Phong.
Ở huyện Trảng Bom vay 100 triệu đồng, lãi suất gần 640% một năm.
Số tiền mà các đối tượng thu lợi bất chính từ anh Phong là hơn 30 triệu đồng.